Thưa quý vị, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng gồm Nguyễn Kính Kỳ, Trần Ngọc Tuấn Anh và Nguyễn Thị Cát Đằng.
Đã bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, Kỳ bị bắt quả tang khi bán 3 viên ma túy, 2 gói ma túy loại ketamin cho một người nghiện tại khu phố 3 thị trấn Trảng Bom.
Tuấn Anh đi cùng đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Kỳ đã khai nhận mua số ma túy trên của Đằng rồi cùng Tuấn Anh mang đi tiêu thụ.
Biết không thể thoát tội, Tuấn Anh và Đằng sau đó đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Đặng Hữu Thắng, tên gọi khác là Đặng Hồng Thắng, sinh năm 1969, trú tại thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng truy nã về hành vi cướp tài sản vừa bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ sau 30 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, ngày 14 tháng 3 năm 1992, Công an thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã đối với Đặng Hữu Thắng về hành vi cướp tài sản.
Tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, Thắng đã lấy vợ, sinh con và làm ruộng để sinh sống qua ngày, trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an thành phố Hải Phòng để xử lý theo quy định.
Lừa đảo bằng hình thức mua bán đồ gia dụng trên mạng xã hội chiếm đoạt trên 125 triệu đồng của nhiều bị hại, Ngô Văn Tân.
Chú tỉnh Nam Định đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn triệu tập làm rõ.
Khoảng tháng 6 năm 2022, Tân lập nhiều tài khoản Facebook, Zalo như kho hàng gia dụng, kho gia dụng để quảng cáo bán hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai khách hàng tại Lạng Sơn đã liên hệ đặt mua 360 chiếc quạt điện trị giá trên 25 triệu đồng.
Dù không có hàng nhưng Tân vẫn yêu cầu người mua đặt cọc trước 50% tiền hàng.
Để tạo lòng tin, đối tượng gửi ảnh căn cước công dân giả và yêu cầu người mua chuyển hết số tiền còn lại.
Sau khi chiếm đoạt được hết tiền hàng, Tân chặn mọi liên lạc với bị hại.
Được biết, Ngô Văn Tân đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản để đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Đỗ Thành Công quê Ninh Bình và Nguyễn Chí Bảo quê Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó tại ngã tư bốn xã, phường Bình Hưng Hòa A.
Tổ công tác phát hiện Công điều khiển xe máy chở Bảo không đội mũ bảo hiểm, có biểu hiện say xỉn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Công không chấp hành, cố tình tăng ga bỏ chạy nên tổ công tác đã rút chìa khóa xe.
Lúc này Công và Bảo nhảy xuống khỏi xe, chửi bới, đe dọa và dùng tay chân đánh vào người hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Liên quan đến vụ cháy hơn 1.000 m2 nhà xưởng tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Silicon VP thuộc huyện Đức Hòa.
công an tỉnh long an cho biết vẫn đang tiếp tục
Vẫn đang tiếp tục kiểm tra hiện trường để tìm kiếm một công nhân bị mất tích.
Vụ cháy khiến 4 người bị thương đang được chữa trị tại các bệnh viện gồm Nguyễn Vũ Luân, Nguyễn Thanh Hải là bố của Luân, Lâm Dết và Biện Văn Tấn.
Anh Hải bị bỏng nhẹ đã được xuất viện, nhưng con trai Vũ Luân bị đa chấn thương đang được điều trị tích cực.
Trường hợp mất tích được xác định là Nguyễn Văn Lợi, quê Kiên Giang, phụ trách quét dọn khu vực tầng trệt kho nguyên liệu.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 10 tháng 12, tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Silicon VP xảy ra vụ cháy lớn kéo dài nhiều giờ đồng hồ, thiêu rụi toàn bộ máy móc, sản phẩm của công ty.